Bộ Ngoại giao đã tổ chức buổi họp báo quốc tế về hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng đã chủ trì cuộc họp.
Tại buổi họp báo, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng đã thông tin về công tác chuẩn bị.
Cho hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36, trong đó nhấn mạnh sự tham dự của các khách mời là Thủ tướng New Zealand.
Giám đốc điều hành Ủy ban Kinh tế Xã hội Châu Á Thái Bình Dương của Liên Hợp Quốc.
Đại diện ngoại giao đoàn của Hà Nội trong việc tham gia các phiên họp đặc biệt về tăng quyền cho phụ nữ trong thời đại số.
Phiên đối thoại giữa lãnh đạo các nước ASEAN và Đại hội đồng Liên nghị viện ASEAN.
Phiên đối thoại giữa lãnh đạo các nước ASEAN và đại diện thanh niên ASEAN.
Phiên đối thoại giữa lãnh đạo các nước ASEAN và Hội đồng Tư vấn Kinh doanh ASEAN.
Thời gian qua thì Việt Nam trong cương vị là chủ tịch ASEAN thì đã cùng với các nước thành viên ASEAN khác thực hiện.
Có thể nói chúng ta vẫn hay nói là nhiệm vụ kép.
Vừa tập trung cho phòng chống dịch Covid-19, vừa tiếp nối các cái nỗ lực để mà xây dựng cộng đồng, tập trung triển khai những trọng tâm ưu tiên.
Liên quan chủ đề ASEAN 2020 về gắn kết và chủ động thích ứng thời kỳ dịch COVID-19 hiện nay trong hợp tác ASEAN.
Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng đã khẳng định.
Vừa quyết định cái chủ đề xong thì nảy sổ thì đó là cái thử thách đầu tiên, đó là Covid.
Cũng cho thấy rằng là cái.
Chủ đề chúng ta đặt ra như vậy là rất là đúng.
Và cũng thấy rằng là trong 6 tháng qua thì cái hợp tác của ASEAN theo cái tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng đấy.
Đã giúp cho ASEAN vững vàng và ứng phó, có thể nói là một trong những hình mẫu của thế giới về ứng phó với Covid-19.
Cũng tại buổi họp báo, Thứ trưởng Nguyễn Quốc Dũng thông tin lãnh đạo các nước ASEAN sẽ thông qua tuyên bố chung về kết quả của Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36.
Tuyên bố tầm nhìn về ASEAN.
Gắn kết và chủ động thích ứng và tuyên bố ASEAN về phát triển nguồn nhân lực cho một thế giới công việc đang đổi thay.